Theo Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu, trận động đất ở Mỹ Đức gây rung lắc ở trung tâm Hà Nội vào sáng ngày 25 tháng 3 là do nằm trong vùng đứt gãy sông Hồng, sông Lô, sông Chảy.
Cũng theo Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu, vùng đất gãy sông Hồng, sông Lô, sông Chảy từng xảy ra động đất trong quá khứ.
Tại Hà Nội vào thế kỷ 12, một trận động đất mạnh cấp 8 đã xảy ra, đã làm bia chùa Báo Thiên bị vỡ làm đôi.
Từ trận động đất trên, cơ quan chức năng cần nghiên cứu phân đoạn đứt gãy sông Hồng để đánh giá nguy hiểm động đất chi tiết hơn.
Khu vực Hà Nội cần thực hiện đánh giá rủi ro động đất.